Thưa quý vị và các bạn, đúng vào ngày này cách đây 47 năm, cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1975 đã thắng lợi.
Kết thúc 21 năm cuộc kháng chiến chống Mỹ để gian khổ hy sinh, kết thúc 30 năm chiến tranh giải phóng dân tộc.
Bảo vệ Tổ quốc, chấm dứt vĩnh viễn ách thống trị của chủ nghĩa thực dân đế quốc.
Tháng 4 năm 1975 chính là dấu mốc thể hiện cho khát vọng hòa bình của con người Việt Nam.
Trong chuyên mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng trở về quá khứ để hiểu hơn.
Về mốc son lịch sử trói lọi của cách mạng Việt Nam.
Khách mời của chương trình ngày hôm nay là Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Toàn Thắng, nguyên Viện trưởng Viện Văn hóa và Phát triển.
Những bước tiến công thần tốc, từng cánh quân bộ đội giải phóng tiến vào sào huyệt cuối cùng của chính quyền Sài Gòn.
1 giờ 30 phút ngày 30 tháng 4 năm 1975, cánh cổng Dinh Độc Lập bị húc đổ.
Lá cờ quân giải phóng tung bay ngay tại tổng hành dinh của chính quyền Sài Gòn.
Ngày này cách đây 47 năm.
Đã đi vào lịch sử dân tộc như một mốc son trói lọi, đưa đất nước ta bước vào một kỷ nguyên mới.
Ngày đất nước chọn niềm vui, non sông thống nhất về một giải, nối liền từ ải Nam Quan đến mũi Cà Mau.
Chiến thắng ngày 30 tháng 4 năm 1975 không chỉ là thành quả vĩ đại trong sự nghiệp giải phóng dân tộc do Đảng ta và Chủ tịch Hồ Chí Minh lãnh đạo.
Mà còn chứng minh trí tuệ và tài thao lược của Đảng trong lãnh đạo và chỉ đạo chiến tranh cách mạng.
Chứng minh tinh thần quật khởi của người dân Việt Nam trong đấu tranh chống ngoại xâm.
Đây cũng là chiến thắng đánh dấu bước ngoặt, quyết định trong lịch sử dân tộc, đưa đất nước ta vào kỷ nguyên độc lập tự do, cả nước đi lên chủ nghĩa xã hội.
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Toàn Thắng đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ông, vào mỗi dịp 30 tháng 4 thì mỗi chúng ta đều có những cái cảm xúc rất là riêng, đó là niềm vui của ngày đất nước toàn thắng, đất nước thu về một mối.
Vậy thì đối với ông cái cảm xúc này như thế nào ạ?
Ngày 30 tháng 4 năm 1970.
Đã trở thành một mốc son trói lọi trong lịch sử cách mạng Việt Nam.
Đó là ngày mà cả nước chúng ta mong chờ, phải sống qua những năm tháng gian khó của cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp.
Rồi những năm tháng vô cùng ác liệt của cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Và sự mong chờ của biết bao những người mẹ, biết bao những người vợ, những người dân.
Chúng ta đã phải sống qua rất nhiều những năm tháng khó khăn của chiến tranh.
Thì mới thấy ý nghĩa thật sự sâu sắc của ngày 30 tháng 4.
Đó là ngày miền Nam hoàn toàn giải phóng và Tổ quốc chúng ta là non sông liền một dải.
Bắc Nam sum họp một nhà và có thể nói là đó là một thời khắc lịch sử hết sức đặc biệt.
Mà những người Việt Nam lúc đó ở cái độ tuổi già trẻ trai gái.
Hoặc là ở mọi thành thị hay nông thôn, ở mọi vùng quê của đất nước mình.
Khi nghe tin Đài Tiếng nói Việt Nam loan báo, loan tin chiến thắng thì tất cả mọi người đã trào nước mắt ra.
Sung sướng phấn khởi vô cùng.
Đó là một trong những mốc son trói lọi của lịch sử cách mạng Việt Nam.
Rằng là mơ ước, khát vọng của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân chúng ta đã trở thành sự thật.
Chúng ta đã hiện thực hóa khát vọng của ông cha chúng ta.
Trong thời kỳ chống Pháp, chống Mỹ, đó là khát vọng về một nước Việt Nam thống nhất.
Toàn vẹn lãnh thổ.
Như lời Bác Hồ đã từng căn dặn.
Nước Việt Nam là một, dân tộc Việt Nam là một.
Sông có thể cạn, núi có thể mòn, song chân lý ấy không bao giờ thay đổi.
Và ông cha chúng ta đã xẻ dọc Trường Sơn đi cứu nước.
Mà lòng phơi phới dậy tương lai.
Mong ước đến một ngày Nam Bắc sum họp một nhà.
Chúng ta quét sạch.
Tất cả những lũ giặc ngoại xâm.
Nói như Bác Hồ là.
Hễ còn một tên xâm lược.
Trên đất nước ta thì ta phải quyết tâm chiến đấu quét sạch nó đi.
Để giải phóng miền Nam, thống nhất Tổ quốc.
Và ngày 30 tháng 4.
Đã trở thành.
Một mốc son trói lọi.
Trong lịch sử của đất nước ta như thế.
Vâng, như vừa rồi ông ấy vừa chia sẻ thì ngày 30 tháng 4 là không chỉ là một ngày vui của dân tộc Việt Nam.
Mà đối với thế giới thì ngày 30 tháng 4 còn có ý nghĩa như thế nào?
Chiến thắng 30 tháng 4.
Không chỉ là chiến thắng của dân tộc chúng ta.
Nói nhà thơ Tố Hữu.
Chúng ta chiến đấu.
Để vì độc lập tự do của dân tộc.
Vì hạnh phúc của.
Triệu đồng bào.
Nhưng cao hơn.
Còn vì 3.000 triệu trên đời.
Vì lúc đó là.
Dân số thế giới khoảng 3 tỷ người.
Việt Nam là lương tri của thời đại.
Là chính nghĩa.
Là lẽ phải.
Là lương tri của nhân loại.
Chiến thắng của Việt Nam cũng là chiến thắng của phong trào giải phóng dân tộc trên toàn thế giới.
Chiến thắng của lẽ phải.
Chiến thắng của phong trào cách mạng trên toàn thế giới lúc bấy giờ.
Đặc biệt là nhân dân tiến bộ Mỹ cũng ủng hộ chúng ta.
Và cái phong trào phản chiến.
Phản đối chiến tranh ở Việt Nam.
Cái sự ủng hộ của lương tri.
Của nhân dân tiến bộ Mỹ cũng như là lương tri của nhân loại tiến bộ.
Cho nên chiến thắng 30 tháng 4.
Không chỉ là chiến thắng của dân tộc chúng ta.
Giải phóng miền Nam.
Thống nhất Tổ quốc.
Mà là chiến thắng của lẽ phải.
Chiến thắng của lương tri loài người.
Và Việt Nam là biểu tượng của khát vọng tự do.
Việt Nam là biểu tượng của chính nghĩa.
Vâng, trong ngày 30 tháng 4 khi mà đất nước chúng ta đang hân hoan kỷ niệm ngày thống nhất đất nước ạ.
Thì một bộ phận những kẻ cơ hội thoái hóa biến chất.
Bị các thế lực thù địch giật dây.
Đang xuyên tạc về ngày 30 tháng 4.
Vậy thì ông có suy nghĩ đánh giá như thế nào? Từ năm 1975.

Tức là hơn nửa thế kỷ trôi qua.
Các thế lực thù địch cũng chưa bao giờ từ bỏ âm mưu chống phá.
Cách mạng Việt Nam.
Nhưng mà dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Toàn thể dân tộc chúng ta.
Vẫn vượt lên trên tất cả.
Và làm thất bại.
Tất cả những âm mưu.
Của các thế lực thù địch.
Và một trong những cái âm mưu.
Các thế lực thù địch và bọn phản động quốc tế.
Là xuyên tạc lịch sử.
Làm sai lệch.
Những cái chân giá trị của lịch sử.
Để gieo rắc.
Những cái nghi ngờ.
Hoặc lung lạc.
Cái tinh thần niềm tin.
Của những người trẻ tuổi.
Của những người chưa từng được chứng kiến.
Những cái sự kiện lịch sử vĩ đại trên đất nước chúng ta như thế.
Đặc biệt là những người trẻ tuổi.
Sinh ra sau chiến tranh.
Điều quan trọng là chúng ta phải nhận thức được.
Cái âm mưu thâm độc.
Của các thế lực thù địch.
Quyết tâm đấu tranh.
Để ngăn chặn.
Và làm thất bại tất cả những âm mưu đó.
Chân giá trị của lịch sử.
Là chúng ta đã quyết tâm để giải phóng đất nước.
Hòa hợp dân tộc.
Đi lên chủ nghĩa xã hội.
Đem lại hạnh phúc cho mọi nhà.
Và góp phần.
Cho sự ổn định.
Và phát triển của hòa bình.
Rõ ràng trong 47 năm qua thì chúng ta đã thực hiện rất là tốt cái chủ trương hòa hợp dân tộc.
Vậy thì ông có đánh giá như thế nào về những cái chủ trương hòa hợp dân tộc của Đảng và Nhà nước của chúng ta trong thời gian qua?
Có thể nói rằng là trong chặng đường gần 50 năm qua.
Thì Việt Nam chúng ta.
Đã có rất nhiều thành tựu.
Trên các lĩnh vực.
Quân sự, ngoại giao.
Nhưng Việt Nam.
Là một dân tộc yêu chuộng hòa bình.
Với một tinh thần tự lập tự cường rất cao.
Chúng ta quyết tâm đổi mới.
Để xây dựng và phát triển đất nước.
Khép lại quá khứ.
Và khắc phục những cái hậu quả của chiến tranh.
Và làm sao để nước chúng ta phát triển nhanh và bền vững.
Có thể nói là trong tất cả các kỳ đại hội của Đảng.
Thì Đảng chúng ta luôn luôn có một quyết tâm chính trị rất cao.
Để xây dựng một nước Việt Nam.
Dân giàu nước mạnh.
Đem hạnh phúc đến cho mọi nhà.
Chúng ta chủ trương.
Là khép lại quá khứ.
Bình thường hóa.
Với những nước.
Đã từng có những xung đột với chúng ta trong quá khứ.
Việt Nam muốn làm bạn với tất cả các nước trên thế giới.
Chúng ta hiện nay có mối quan hệ.
Ngoại giao với khoảng 189 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đã ngày càng chứng tỏ.
Cái vai trò.
Vị trí của mình.
Trong các quan hệ quốc tế.
Là thành viên.
Có trách nhiệm trong các quan hệ quốc tế.
Luôn luôn vì sự ổn định, hòa bình, hữu nghị.
Và hợp tác giữa các dân tộc.
Như vậy là trên bình diện quốc tế.
Chúng ta luôn luôn.
Có một cái quan điểm rất rõ ràng.
Luôn luôn có một sự gắn bó.
Trong các quan hệ quốc tế.
Với bạn bè quốc tế để cùng phát triển.
Còn đối với đồng bào chúng ta.
Trên thế giới là kiều bào ta nước ngoài đấy.
Vì nhiều nguyên nhân, vì nhiều lý do.
Mà đồng bào.
Phải cư trú ở những.
Các quốc gia.
Trên thế giới.
Đảng và Nhà nước ta.
Nhân dân ta.
Luôn luôn coi trọng.
Kiều bào ta ở nước ngoài.
Và coi đó là một bộ phận rất quan trọng, một bộ phận của dân tộc Việt Nam.
Với quan điểm là.
Con lạc cháu hồng.
Các chương trình Xuân quê hương đã tổ chức.
Trong các dịp Tết Nguyên đán.
Kiều bào ta đã trở về nước.
Để mà đón xuân.
Thăm quê hương.
Và tình đoàn kết.
Dân tộc chúng ta.
Lại ở trên những tầm cao mới.
Chúng ta chung sức chung lòng.
Để xây dựng một nước Việt Nam.
Một nước Việt Nam.
Một nước Việt Nam thịnh vượng và hùng cường.
Có thể nói rằng đó là một quan điểm.
Đường lối quan điểm.
Của Đảng chúng ta rất rõ.
Vâng, như ông vừa chia sẻ thì rõ ràng là chúng ta trong thời gian vừa qua đã.
Thực hiện rất là.
Tốt cái việc là hòa hợp dân tộc.
Đặc biệt là không tách rời bộ phận người Việt Nam ở nước ngoài.
Vậy thì trong thời gian tới chúng ta sẽ cần làm gì để phát huy tốt hơn nữa?
Khối đại đoàn kết dân.

Có thể nói rằng là Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng chúng ta.
Đã thành công rất tốt đẹp.
Và đại hội lần này.
Là thiết kế một chặng đường phát triển mới của cách mạng Việt Nam.
Đến năm 2000.
Là cái năm.
Đánh dấu một cái mốc son đặc biệt.
Là năm kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và lúc đó đất nước chúng ta sẽ trở thành.
Một nước phát triển.
Cái mức thu nhập trung bình.
Và hướng tới.
đến năm hai nghìn bốn mươi năm
Việt Nam sẽ trở thành một nước phát triển.
Có thu nhập cao.
Theo định hướng xã hội chủ nghĩa.
Và đem lại hạnh phúc cho mọi nhà.
Và trên những chặng đường mới này.
Thì chắc chắn rồi.
Chúng ta phải tiếp tục xây dựng, củng cố và phát triển.
Khối đại đoàn kết dân tộc.
Đảng và nhà nước ta luôn luôn quan tâm tới đồng bào ta.
Ở xa Tổ quốc.
Quan tâm tới kiều bào ta ở nước ngoài.
Và coi đó là một bộ.
Phận không thể tách rời của dân tộc ta.
Và quan điểm đường lối đó.
Được nhấn mạnh.
Và ngày càng được khẳng định.
Và một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình ngày hôm nay.